Tại tỉnh Trà Vinh, Ban Dân vận Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác dân vận 6 tháng năm 2019, cụm Tây Nam Bộ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới dự và kết luận hội nghị.
Sáu tháng năm 2019, khu vực Tây Nam Bộ được đánh giá là vùng có mức tăng trưởng khá ổn định.
Công tác dân vận cũng đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Các phong trào thi đua yêu nước gắn với dân vận khéo được phát động rộng khắp trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Kết luận hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao công tác dân vận ở cụm Tây Nam Bộ trong thời gian qua.
Chỉ đạo công tác dân vận trong thời gian tới, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Các tỉnh trong cụm Tây Nam Bộ cần phối hợp tốt hơn giữa chính quyền với ban dân vận và các tổ chức chính trị xã hội.
Xem đây là nhiệm vụ chính trị nhằm góp phần thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định quốc phòng và an ninh và xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.